6 năm tù là bản án mà Phạm Văn Quý trú tại thành phố Biên Hòa vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Từ năm 2020 đến tháng 3 năm 2023, Quý nhận được chỉ đạo của tổ chức phản động thực hiện các hoạt động chống phá, bình luận, chia sẻ, viết bài.
Và đã đăng tải trên tài khoản Facebook cá nhân quy phạm 13 bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đối tượng phản động Đào Minh Quân.
Quý còn tự viết tay 27 trang tài liệu có nội dung xuyên tạc sự thật, nói xấu chế độ và bôi nhọ lãnh tụ, tuyên truyền kêu gọi lật đổ chính quyền nhân dân.
Chống phá Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam để ủng hộ tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và Đào Minh Quân.
Tại phiên tòa, Quý tỏ ra ăn năn hối cải về hành vi sai trái của mình và cho biết bị cáo đã lớn tuổi, sức khỏe yếu.
Mong hội đồng xét xử giảm mức hình phạt cho bị cáo để được sớm về đoàn tụ với gia đình.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định tuyên phạt Phạm Văn Quý 6 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá chuyên án sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền lên tới hơn 6 tỷ đồng, bắt giữ và khởi tố 13 đối tượng có liên quan.
Bước đầu thì cơ quan cảnh sát điều tra xác định có hơn 1.000 bị hại ở các địa phương trên toàn quốc.
Với số tiền lừa đảo trong các tài khoản của nhóm đối tượng này là gần 60 tỷ đồng.
Đường dây này hoạt động từ đầu năm 2023 đến nay với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, khép kín.
Đối tượng cầm đầu đường dây là nam giới sinh năm 1989, trú tại thành phố Hà Nội.
Với hình thức lừa đảo trung gian mua bán, các đối tượng lên mạng xã hội tham gia vào các hội nhóm mua bán hàng hóa.
Và liên hệ với người bán và người mua.
Sau khi nhận được tiền thì các đối tượng xóa tài khoản mạng xã hội, cắt liên lạc với người mua.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tiền.
Đối với hình thức lừa đảo hỗ trợ vay vốn, các đối tượng lập tài khoản Facebook, tạo fanpage có tên là.
Hỗ trợ vay vốn toàn quốc, đăng bài cho vay trên fanpage, chạy quảng cáo.
Khi khách hàng đồng ý vay tiền thì tùy từng gói vay mà các đối tượng yêu cầu khách hàng phải cọc số tiền.
Từ 800.000 đồng đến 2 triệu đồng rồi chiếm đoạt.
Cả hai hình thức lừa đảo trên thì các đối tượng đều yêu cầu bị hại chuyển tiền vào các tài khoản tổ chức đánh bạc.
Trên trang web đánh bạc trực tuyến.
Các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc có lượng tiền giao dịch rất lớn, lên tới hơn 6.000 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ và khám xét thì cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 58 chiếc điện thoại di động.
Hai sim điện thoại các loại, 4 máy tính xách tay, 246 tài khoản ngân hàng, thu giữ và phong tỏa hơn 5 tỷ đồng tiền mặt.
Và tiền trong tài khoản ngân hàng, hơn 10 trang tài liệu liên quan đến hoạt động lừa đảo và tổ chức đánh bạc.
Cùng nhiều thiết bị có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên thông báo ai là bị hại của nhóm đối tượng trên thì liên hệ.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên qua điều tra viên thụ lý Lê Văn Trường, số điện thoại 091 0971.
Cơ quan cảnh sát điều tra về ma túy công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Đào Thủy Trung.
Tuổi, quê tại tỉnh Bình Thuận để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Qua các biện pháp nghiệp vụ trinh sát.
Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Trung đang tàng trữ trái phép chất ma túy nhằm mục đích bán cho người nghiện tại khu phố 7, phường An Bình, thành phố Biên Hòa, thu giữ 7 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng khoảng 40 gram. Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, hai bị can Lương Văn Duẩn 30 tuổi và Lê Thành Nhân 29 tuổi cùng trú tại huyện Xuyên Mộc đã.
Khi nạn nhân cố gắng giằng kéo xe mô tô để lấy lại tiền, đối tượng đã dùng dao nhọn mang theo để đe dọa rồi điều khiển xe chạy thoát. Hiện vụ việc tiếp tục được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã khởi tố bị can bắt tạm giam 3 đối tượng gồm Trịnh Hữu Công sinh năm 1995, trú tại tỉnh Thanh Hóa, Trần Văn Trăng Sáng sinh năm 1976, trú tại tỉnh Đồng Nai và Phạm Văn Thủy sinh năm 1974, trú tại tỉnh Tuyên Quang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 18 tháng 12, ba đối tượng này đã đột nhập vào nhà của một người dân ở phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, lấy trộm hơn 200 kg dây cáp điện bằng kim loại đồng với tổng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Điều tra truy xét nhanh, chỉ sau hơn 1 giờ nhận được tin báo, công an phường Tân Phong đã bắt giữ được cả ba đối tượng khi đang trốn tại các phòng trọ trên địa bàn phường Trảng Dài và phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục bản tin 113 với một thông tin từ Đà Nẵng.
Gần 40 đối tượng tụ tập mang theo hung khí để chuẩn bị hỗn chiến đã bị lực lượng công an kịp thời ngăn chặn.
Vào tối ngày 23 tháng 12, do mâu thuẫn, Nguyễn Đại Hưng và Hà Thạnh, chú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã tụ tập 40 thanh thiếu niên mang theo hung khí đi tìm đánh một nhóm có tên là UFO.
Tuy nhiên, quá trình rượt đuổi, nhóm này đã điều khiển xe máy lạng lách qua nhiều tuyến đường phố và tổ chức đánh nhau với một nhóm thanh niên khác.
Ngay lúc chuẩn bị xảy ra hỗn chiến, lực lượng công an xã Hòa Châu đã kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Đến ngày 27 tháng 2, 30 đối tượng liên quan đã bị triệu tập để làm rõ.
Công an huyện Hòa Vang đã khởi tố 17 đối tượng, thu giữ nhiều xe máy và hung khí tự chế.
Tại Hà Nam, với hành vi mua bán tàng trữ trái phép công cụ hỗ trợ là súng kíp tự chế và súng bắn hơi cay.
Lê Đình Minh trú tại thành phố Phủ Lý vừa bị công an thành phố Phủ Lý xử phạt 25 triệu đồng.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý phát hiện Minh đang bán hai khẩu súng kíp tự chế.
Và súng bắn hơi cay cho hai thanh niên đều ở Phủ Lý.
Minh khai nhận mua hai súng kíp của một đối tượng không quen biết ở trên mạng xã hội.
Sau đó giao bán lại với mục đích kiếm lời.
Không chỉ vụ việc tại Hà Nam mà thời gian qua hoạt động mua bán trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ trên các trang mạng xã hội đang diễn ra rất phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm.
Minh chứng là cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vừa thu giữ một số lượng lớn hung khí, công cụ hỗ trợ nguy hiểm.
Bắt giữ một đối tượng chuyên buôn bán loại hàng hóa này.
Qua quá trình trinh sát, đội cảnh sát hình sự công an huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đã phát hiện bắt giữ một đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi mua bán vũ khí, công cụ hỗ trợ, thu giữ hàng trăm sản phẩm.
Đang được đối tượng tập kết chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Em cũng thấy cũng ít người bán, thế là em cũng thấy nhiều người đi đêm cũng cần đồ này.
Thế em cũng nhập về bán cho họ, thế họ tự về.
Em lên mạng thấy một bài viết, thấy anh Đệ giá sỉ, em nhập từ anh ở Quảng Ninh.
Thế là em gọi điện trực tiếp và hỏi giá thì.
Được giá thì em nhập về.
Trung bình thì mỗi sản phẩm tầm có sản phẩm rẻ thì 10.000 bán ra tầm 150 đến 200.
Đắt thì tầm 100 bán ra 300.
Vụ việc này thì là nếu mà cái việc mua bán các sản phẩm này mà diễn ra nó công khai như thế này.
Thì xảy ra những vụ việc phức tạp và nguy hiểm như cướp tài sản.
Có thể các đối tượng sử dụng những cái bình xịt hơi cay, những cái loại vũ khí này.
Để đi thực hiện hành vi phạm tội.
Đấy, những trường hợp này.
Thì là gây nguy hiểm và ảnh hưởng đến tính mạng cũng như sức khỏe đến của những người xung quanh.
Trên mạng xã hội, không khó để tìm kiếm các trang mạng trao bán công khai vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Không chỉ đăng hình ảnh cụ thể từng loại vũ khí, chủ những tài khoản này.
Còn công khai luôn cả số điện thoại để người mua tiện giao dịch.
Hành vi này nếu không được quan tâm, tập trung đấu tranh, xử lý kịp thời.
Sẽ dẫn đến nguy cơ phát sinh tội phạm, nhất là các loại tội phạm có sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ để gây án.
Thời gian gần đây, cái việc các đối tượng mua bán vũ khí và các công cụ hỗ trợ.
Trên không gian mạng diễn ra rất là phổ biến.
Các đối tượng thường sử dụng những cái tài khoản Facebook ảo.
Cái số điện thoại ảo, Zalo ảo để đăng tải bán những cái sản phẩm này.
Vì các đối tượng biết là sản phẩm này là sản phẩm cấm kinh doanh.
Nhập vào có thể là giá rất là rẻ nhưng mà bán ra rất là lớn.
Có thể là gấp 20 lần cái giá trị ban đầu.
Nên là việc này anh em vẫn phải sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để có thể xác định được cái nơi cất giấu tang vật cùng nhân thân lai lịch của đối tượng.
Các trường hợp mua vũ khí, công cụ hỗ trợ có thể xuất phát từ các nhu cầu khác nhau.
Như để phòng thân, sưu tầm.
Tuy nhiên, đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Vì vậy, không chỉ đối với người mua bán.
Mà còn với chính những người coi đây là những món đồ chơi hoặc dụng cụ để phòng thân.
Cũng sẽ bị xử lý nghiêm.